Tại lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị khóa 12 về việc chỉ định Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã có bài phát biểu quan trọng. Sau đây, truyền hình nhân dân xin được trân trọng giới thiệu.
Toàn văn bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư.
Thưa các đồng chí, chúng ta đều đã biết Công an Nhân dân Việt Nam là một lực lượng cách mạng rất quan trọng.
Được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập, rèn luyện và lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối về mọi mặt.
Trong suốt hơn 70 năm qua, Đảng bộ Công an Trung ương không ngừng phát triển trưởng thành.
Năm 1945 mới là một chi bộ nha Công an Trung ương trực thuộc Đảng bộ Dân Chính Đảng Trung ương.
Đến năm 1956, Ban Bí thư Trung ương Đảng ra nghị quyết về việc thành lập Đảng đoàn Bộ Công an. Tháng 11 năm 1979, Đảng bộ Bộ Nội vụ được thành lập, trực thuộc Ban Chấp hành Trung ương. Tháng 8 năm 1990, Bộ Chính trị khóa 6 ban hành quyết định về việc thành lập.
Đảng ủy Công an Trung ương, đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Ban Chấp hành Trung ương mà trực tiếp thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư. Đây là dấu mốc có ý nghĩa lịch sử, là bước chuyển biến đặc biệt quan.
đồng chí trung ương đã đặt đồng chí đảng cộng sản việt nam
Là Ủy viên Trung ương và một số đồng chí không là Ủy viên Trung ương công tác trong ngành công an.
Trong đó có 3 đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ tham gia Ban Thường vụ.
Đến dự buổi lễ trọng thể hôm nay, tôi xin đề nghị với các đồng chí một số điểm sau đây.
Các đồng chí cũng biết hết cả rồi, nhưng mà nhân dịp cái buổi lễ quan trọng này thì xin nhắc lại một số cái điểm, nhấn mạnh một số điểm.
Tôi đề nghị một là Đảng ủy Công an Trung ương phải thật sự là một tập thể đoàn kết vững mạnh, phát huy trí tuệ tập thể, thống nhất ý chí hành động.
Nghiêm túc chấp hành cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, giữ vững và phát huy vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt công tác của công an.
Tiếp tục phát huy truyền thống, kế thừa kinh nghiệm làm việc của Đảng ủy Công an các khóa trước đây.
Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ này phải đem hết tâm lực phục vụ sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị trong thời kỳ mới.
Từng đồng chí ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương phải thực sự gương mẫu, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, nói đi đôi với làm, dám đương đầu với khó khăn thử thách, quyết liệt trong chỉ đạo, trong hành động.
Có ý thức trách nhiệm cao, đóng góp vào các quyết định chung của Đảng ủy Công an Trung ương, thực sự là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Tôi đặc biệt muốn nhấn mạnh cái điểm này đối với tất cả chúng ta.
Phát huy hơn nữa năng lực trí tuệ để phục vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, trong sạch, vững mạnh.
Góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đấy là điểm thứ nhất.
Hai là thực hiện có nền nếp và tiếp tục đổi mới phương pháp, phong cách, lề lối làm việc.
Phát huy trách nhiệm cá nhân, thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Nâng cao chất lượng các cuộc họp, hội nghị của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy.
Trong sinh hoạt phải bảo đảm theo đúng quy chế dân chủ, công khai.
Phát huy tính sáng tạo cá nhân, tôn trọng và phát huy trí tuệ tập thể.
Khi đã thống nhất thì ban hành nghị quyết để tổ chức thực hiện.
Phải dành nhiều thời gian đi kiểm tra, nghiên cứu, nắm tình hình và làm việc với công an các đơn vị, các địa phương.
Để trực tiếp chỉ đạo giải quyết công việc theo chức trách nhiệm vụ được phân công.
Qua thực tiễn công tác, đề xuất, hiến kế để Đảng ủy Công an Trung ương kịp thời ban hành các chủ trương lãnh đạo, chỉ đạo toàn lực lượng.

Quy chế làm việc của Đảng ủy Công an Trung ương.
Quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Nghị quyết lãnh đạo công tác kiểm tra giám sát trong Đảng bộ Công an Trung ương là những vấn đề hết sức cơ bản, quan trọng.
Định hướng nhiệm vụ, xác định nguyên tắc, quy trình lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy.
Trên tất cả các mặt công tác trong Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Quy chế làm việc phải trên cơ sở kế thừa các khóa trước.
Phân định rõ, cụ thể hơn nhiệm vụ, quyền hạn, lề lối làm việc của tập thể và cá nhân.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đồng chí Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Theo hướng chia đầu việc, cộng trách nhiệm, nhân sức mạnh.
Chương trình làm việc toàn khóa thể hiện sự chỉ đạo toàn diện.
Nhưng có trọng tâm trọng điểm, coi trọng việc tổng kết và kiểm tra thực hiện.
Đồng thời phải điều chỉnh bổ sung theo ý kiến chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và những chủ trương lớn của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cho sát hợp với thực tiễn tình hình hoạt động của Đảng bộ Công an Trung ương.
Phải quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc đường lối, chủ trương của Đảng.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội lần thứ 12, chú trọng cụ thể hóa đường lối, chính sách của Đảng.
Nhà nước ban hành các nghị quyết, chỉ thị để lãnh đạo chỉ đạo toàn diện các mặt công tác.
Nâng cao năng lực nắm tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo chiến lược.
Nhận diện sớm các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia để kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước về đường lối chủ trương chính sách pháp luật về bảo đảm an ninh trật tự.
Phải đặc biệt coi trọng và tập trung xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương.
Các tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân và lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Tuyệt đối trung thành với Đảng và Tổ quốc, có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu cao.
Đủ sức hoàn thành xuất sắc chức năng nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Phải xác định công tác xây dựng Đảng là then chốt, công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục truyền thống, đề cao trách nhiệm kỷ cương kỷ luật là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu.
Công tác cán bộ là khâu quyết định, tổ chức lực lượng công an theo đúng hướng tinh, gọn, mạnh, cơ cấu tổ chức phải phù hợp.
Nghiêm túc thẳng thắn đánh giá, nhận diện và đề ra những giải pháp ngăn chặn, đẩy lùi những biểu hiện.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Tiếp tục xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đi nhanh vào hiện đại trong những lĩnh vực cần thiết.
Thưa các đồng chí, tôi tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp và mọi mặt của Trung ương Đảng.
Sự quản lý thống nhất của nhà nước, phát huy truyền thống vẻ vang của mình, thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc trọng trách được giao.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, luôn xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Dứt khoát nhiệm kỳ này phải có cái đổi mới, phải tiến bộ, phải trưởng thành, đặc biệt là trong sạch vững mạnh.
Tuyệt đối tin tưởng và tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân để chúng ta làm tốt cái nhiệm vụ của mình.
Xin chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc và nhiều thành công. Xin cảm ơn các đồng chí.